Bộ Giao thông Vận tải, tỉnh Nghệ An và tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp tổ chức lễ hợp long công trình cầu Cửa Hội.
Thuộc dự án đầu tư xây dựng cầu Cửa Hội bắc qua sông Lam nối hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đây là công trình trọng điểm chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ các tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh lần thứ 19.
nhậm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Được khởi công từ tháng 2 năm 2019, dự án cầu Cửa Hội bắc qua sông Lam có tổng mức đầu tư 950 tỷ đồng.
Tổng chiều dài tuyến là 5,2 km.
Sau khi hoàn thành, dự án góp phần hoàn thiện tuyến đường ven biển qua tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cải thiện hệ thống giao thông khu vực Bắc Trung Bộ, tạo điều kiện thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm an ninh quốc phòng khu vực Đông Nam tỉnh Nghệ An và Đông Bắc tỉnh Hà Tĩnh.
Kết nối với quốc lộ 8B, quốc lộ 1 và giảm tải giao thông trên quốc lộ 1.